Trộm cổ vật tại chùa Phổ Tịch, hai đối tượng đã bị công an xã Tân Bình, huyện Vĩnh Cửu của tỉnh Đồng Nai bắt giữ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng đó là Nguyễn Tấn Phát, 24 tuổi và Trần Thị Bích Tuyền, 32 tuổi, cùng trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tại cơ quan công an, Phát và Tuyền khai nhận cả hai giả bộ vào chùa Phổ Tịch để cầu nguyện.
Khi thấy trong chùa có nhiều tài sản cổ vật có giá trị nên đã lấy trộm hai bộ cổ vật bằng đồng, sau đó nhanh chóng tẩu thoát.
Tuy nhiên, hành vi của hai đối tượng đã bị người dân phát hiện kịp thời.
Ngang nhiên tổ chức đánh bạc ngay tại hội chợ ở xã Ea Phê, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Hai đối tượng Châu Tấn Phát và Võ Thành Đức cùng chú tại huyện Crong Park đã bị phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Crong Park bắt giữ.
Cụ thể, Châu Tấn Phát sinh năm 1977, trú tại huyện Krông Pắc bị bắt quả tang khi đang tổ chức cho một số đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại gian hàng trong hội chợ được tổ chức ở địa phương.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền trên 65 triệu đồng cùng các vật dụng phục vụ cho việc đánh bạc.
Tám đối tượng có hành vi đánh bạc đã bị tạm giữ.
Cũng thời điểm trên, lực lượng công an đã bắt quả tang.
Võ Thành Đức sinh năm 1968 cũng đang tổ chức cho 6 đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại một gian hàng khác ở hội chợ trên, thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền khoảng 20 triệu đồng cùng các phương tiện phục vụ cho việc đánh bạc.
Vâng, tại hội chợ, tại các khu vực đô thị hay tại nhà riêng là những địa điểm mà các đối tượng hay sử dụng để tổ chức đánh bạc.
Nhưng mà thời gian gần đây thì nhằm tránh sự phát hiện.
Của cơ quan chức năng, địa điểm đã dần được chuyển sang những vùng quê, lợi dụng địa hình vùng sâu vùng xa ít người qua lại để tụ tập sát phạt đỏ đen.
Tình trạng này thì diễn ra phổ biến trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu trong thời gian gần đây.
Và để ngăn chặn, lực lượng công an cũng đã tích cực đấu tranh triệt phá để ổn định tình hình an ninh trật tự.
Ba con gà trống, ba cặp cửa sắt, 8 điện thoại di động, số tiền hơn 58 triệu đồng là vật chứng mà lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu thu giữ.
Khi triệt xóa tụ điểm đá gà ăn tiền trên địa bàn ấp Xóm Lớn A, xã Vĩnh Mỹ A, huyện Hòa Bình.
Điều đáng nói, 14 đối tượng tham gia đã lợi dụng địa hình nằm sâu trong khu vực nuôi tôm của bà con để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Cũng với thủ đoạn tương tự, 9 đối tượng tổ chức đá gà ăn tiền tại khu vực đồng ruộng trên địa bàn ấp Trường Điền, xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải.
Đã bị công an huyện Đông Hải bắt quả tang với hơn 25 triệu đồng và các tăng vật có liên quan.
Trước đó, cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với công an huyện Hòa Bình đã triệt xóa thành công điểm đá gà ăn tiền trên địa bàn ấp 36, xã Minh Diệu, bắt giữ 17 đối tượng cùng số tiền gần 55 triệu đồng. Những đối tượng này thường lựa chọn những cái địa điểm là những ngôi nhà.